Tại Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Nam phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My.
Đã tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu với chủ đề.
Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Tại triển lãm, ban tổ chức đã trưng bày những hình ảnh tư liệu và những bằng chứng vững chắc.
Về chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Qua đó bác bỏ những luận điệu xuyên tạc lịch sử, những yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc.
Đối với hai quần đảo và các vùng biển đảo khác trên Biển Đông.
Triển lãm cũng là cơ hội để đông đảo các tầng lớp nhân dân có điều kiện tìm hiểu.
Nhiều nguồn tư liệu lịch sử quý báu của Việt Nam.